Sáng ngày 24 tháng 12, Bệnh viện Nhi đồng 2 công bố ca ghép thận xuyên Việt đầu tiên thành công ở trẻ em từ người cho bị chết não.
Sự kiện này đánh dấu bước phát triển mạnh mẽ trong công tác ghép tạng nhi tại Việt Nam.
Người được ghép thận thành công là bệnh nhân nam sinh năm 2003, trước đó được chẩn đoán suy thận mãn giai đoạn cuối.
Người hiến thận là bệnh nhân nằm tại Bệnh viện Việt Đức ở Hà Nội đã bị chết não.
Thận được vận chuyển bằng đường hàng không vào Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Ca phẫu thuật diễn ra từ 21 h ngày 12 tháng 12 đến 3 h ngày 13 tháng 12.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân đã tỉnh táo hoàn toàn, sinh hiệu ổn định.
Các xét nghiệm chức năng thận và sinh hóa máu của bệnh nhân trong giới hạn bình thường.
Để nâng cao hiệu quả công tác cứu chữa người bệnh, vào tháng 10 vừa qua.
Ba bệnh viện gồm Chợ Rẫy, Nhi Đồng 2 và Thống Nhất đã ký kết ghi nhớ hợp tác thực hiện đề án mạng lưới điều phối liên viện.
Giữa ba bệnh viện về hiến và ghép thận nhân đạo, trong đó ưu tiên nguồn tạng hiến cho trẻ.